Những ngày đầu năm mới, ngư dân vùng biển Quảng Ngãi lại hồ hởi khi trúng hải sản gồm cá cơm, ruốc gần bờ.
Các tàu thuyền thu nhập chục triệu đồng mỗi ngày. Ghi nhanh tại vùng biển Sa Huỳnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Liên tục những ngày qua, hàng chục tàu cá cập bờ tại cảng cá Sa Huỳnh, xã Phổ Thạnh, huyện Đức Phổ.
Mỗi tàu mang theo nhiều tấn ruốc. Với giá ruốc hiện tại bán cho thương lái từ 10.000 đến 15.000 đồng một kg.
Mỗi ngày, mỗi tàu thu về hàng chục triệu đồng.
Vừa trở về sau 5 giờ đánh bắt, tàu cá QNG 9847 ở xã Phổ Thạnh, huyện Đức Phổ chở hàng tấn ruốc tươi cập cảng. Bữa mùng 3 tới nay là đi đều rồi chứ. Cứ một ngày.
Theo nhiều ngư dân địa phương ven biển Quảng Ngãi.
Thời điểm sau Tết là mùa sinh sản của cá cơm, ruốc biển.
Những ngày đầu năm, thời tiết thuận lợi nên ruốc cá cơm xuất hiện dày đặc ở gần bờ biển Quảng Ngãi.
Mỗi chuyến ra khơi, các tàu ra chỉ mất 5 tiếng đồng hồ nhưng có thể đánh bắt được hơn 1 tấn.
Ruốc được mùa không chỉ đem lại thu nhập cao cho ngư dân mà các thương lái cũng rất phấn khởi.
Năm nay nói chung là lúa rút được mùa, người ta làm ăn thấy so với mọi năm thì năm nay làm đạt nhất.
Dọc theo các cảng biển Quảng Ngãi, từ sáng sớm, rất đông các thương lái đã có mặt ở đây để đón ngư dân cùng những tấn cơm ruốc.
Không khí mua bán nhộn nhịp hứa hẹn cho một năm đánh bắt bội thu.